Sau một thời gian xây dựng kế hoạch và triển khai, Tổng cục Du lịch đã hoàn thiện sản phẩm video ngắn quảng bá về Việt Nam.
Video này sẽ được phát sóng trên kênh truyền hình nổi tiếng CNN của Mỹ bắt đầu từ ngày 15 tháng 10.
Video với độ dài 30 giây giới thiệu về vẻ đẹp điểm đến, di sản, ẩm thực sẽ phát sóng trên kênh truyền hình CNN của Mỹ trong khoảng một tháng.
Từ hôm nay 15 tháng 10 đến giữa tháng 11.
Thời điểm hiện nay là cơ hội lớn cho du lịch Việt Nam để truyền thông, khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn khi đã kiểm soát tốt được dịch COVID-19. Cái dịp này thì CNN đang rất hot bởi vì đang truyền liên tục tin về bầu cử Mỹ và như vậy.
Lượng view sẽ đông hơn rất nhiều so với bình thường. Thứ ba nữa là 30 giây thì chúng tôi gợi mở một câu là "Why not Việt Nam", tức là mời chào các bạn khách quốc tế sau cái giai đoạn dịch bị giãn cách xã hội mà nếu các bạn có nhu cầu đi du lịch, tại sao không phải là chọn Việt Nam? Và đây là một cái bước để chúng tôi tiếp.
Tục có những cái chiến dịch để xúc tiến quảng bá giới thiệu hình ảnh du lịch Việt Nam tới bạn bè và khách du lịch quốc tế. Mục tiêu của chiến dịch quảng bá du lịch Việt Nam trên kênh truyền hình nổi tiếng của Mỹ sẽ mang lại cho Việt Nam tiếng nói tích cực trong lĩnh vực truyền thông với khán giả quốc tế của CNN.
Nhằm khơi dậy niềm tin trong khu vực về các kế hoạch du lịch trong tương lai sau khi các hạn chế được dỡ bỏ.